Công an tỉnh Bắc Ninh thông tin, Công an thị xã Thuận Thành vừa tạm giữ hình sự Vũ Văn Tâm, sinh năm 2003, trú tại xã Đình Tổ, thị xã Thuận Thành, để điều tra về hành vi chống người thi hành công vụ. Trước đó khoảng 21 giờ 30 phút ngày 22 tháng 3, Công an thị xã Thuận Thành thực hiện nhiệm vụ lập chốt kiểm tra nồng độ cồn tại khu vực đường liên xã Đình Tổ, đoạn qua thôn Đại Trạch.
Tại đây, tổ công tác phát hiện nam thanh niên lái xe máy mang biển kiểm soát 99 F1 50398 có biểu hiện vi phạm nên đã ra hiệu lệnh dừng xe để kiểm tra.
Khi thấy lực lượng cảnh sát giao thông, nam thanh niên này không chấp hành mà lao thẳng xe vào lực lượng chức năng.
Tông trúng Trung tá Nguyễn Đức Sơn, đội trưởng đội cảnh sát giao thông trật tự, công an thị xã Thuận Thành.
Cú tông xe khiến Trung tá Nguyễn Đức Sơn chấn thương nặng. Sau đó Trung tá Sơn được đi cấp cứu.
Đồng thời tổ công tác đã khống chế bắt giữ nam thanh niên và đưa về trụ sở điều tra làm rõ.
Tại cơ quan công an, nam thanh niên khai tên Vũ Văn Tâm, sinh năm 2003, chú xã Đình Tổ, thị xã Thuận Thành, Bắc Ninh.
Ngày 23 tháng 3, lãnh đạo Công an tỉnh Bắc Ninh đến Bệnh viện Đa khoa Sanh Pôn Hà Nội thăm hỏi.
Động viên Trung tá Nguyễn Đức Sơn điều trị sớm phục hồi sức khỏe để tiếp tục công tác.
Thưa quý vị, cùng với việc lực lượng cảnh sát giao thông trên cả nước tăng cường tuần tra kiểm soát nồng độ cồn.
Thì số vụ chống đối, thông chốt của các tài xế vi phạm cũng tăng lên.
Mới đây, một tài xế ở Bắc Giang đã điều khiển ô tô vượt qua chốt kiểm tra nồng độ cồn.
Sau đó đâm và kéo lê xe mô tô của cảnh sát tóe lửa trên đường.
Theo lãnh đạo đội cảnh sát giao thông trật tự, công an huyện Tân Yên, tỉnh Bắc Giang.
Tối ngày 24 tháng 1, tổ công tác của công an huyện tổ chức kiểm soát.
Xử lý vi phạm theo chuyên đề nồng độ cồn tại km số 8 + 300, đường tỉnh 294, thuộc địa phận thị trấn Nhã Nam, huyện Tân Yên.
Đến khoảng 20 h 28 phút, tổ công tác tiến hành dừng xe ô tô bán tải biển kiểm soát 29H 551.
Di chuyển theo hướng xã Quang Tiến đi thị trấn Nhã Nam để kiểm tra nồng độ cồn.
Tuy nhiên, lái xe không chấp hành hiệu lệnh dừng phương tiện mà điều khiển xe đâm thẳng vào lực lượng đang làm nhiệm vụ.
Tổ công tác lập tức sử dụng phương tiện truy đuổi, liên tục ra tín hiệu dừng xe, nhưng đối tượng ngoan cố chống đối.
Trong quá trình bỏ chạy, xe ô tô bán tải vi phạm cuốn xe mô tô công vụ biển số 98B1 00116 vào gầm xe và kéo đi hơn 5 km.
Khi điều khiển xe vào thôn giữa, xã Tân Trung, huyện Tân Yên, đối tượng bật cửa xe và bỏ chạy về phía cánh đồng để lần trốn.
Tổ công tác tiến hành bảo vệ hiện trường và phối hợp với cơ quan điều tra công an huyện Tân Yên khám nghiệm hiện trường, truy tìm đối tượng.
Khoảng 2 giờ 30 phút ngày 25 tháng 1, đối tượng điều khiển xe ô tô bán tải được xác định là Hà Quang Tùng, sinh năm 1981, trú tại tổ dân phố Tiến Thắng, thị trấn Nhã Nam.
Sau đó, đối tượng Tùng đến công an huyện Tân Yên trình diện và bị tạm giữ hình sự.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai nhận đã uống khoảng 5 chén rượu từ trưa ngày 24 tháng 1.
Khi thấy tổ công tác giao thông kiểm tra nồng độ cồn, đã không chấp hành việc kiểm tra, bỏ chạy.
Quá trình kiểm tra sơ bộ ban đầu tại cơ quan công an, lái xe Hà Quang Tùng không có nồng độ cồn và âm tính với chất ma túy.
Vụ việc đang được công an huyện Tân Yên tiếp tục điều tra, giải quyết theo quy định.
Trước vụ việc xảy ra tại huyện Tân Yên, tỉnh Bắc Giang, trên cả nước đã có nhiều tài xế bị tạm giữ hình sự vì thông chốt đo nồng độ cồn của lực lượng cảnh sát giao thông.
Gần đây nhất là vụ thượng úy quân đội thuộc trạm sửa chữa tàu thuyền quân khu 4 đã tông thẳng vào lực lượng cảnh sát giao thông khi đang thực hiện đo nồng độ cồn tại thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An.
Công an tp Vinh cho biết đang tạm giữ hình sự Phan Công Đoàn, sinh năm 1982, trú tại phường Lê Lợi, tp Vinh, để điều tra, làm rõ hành vi chống người thi hành công vụ.
Sau khi củng cố hồ sơ, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Vinh sẽ bàn giao đối tượng cho cơ quan điều tra khu vực 2, quân khu 4 để xử lý theo đúng thẩm quyền.
Bởi Phan Công Đoàn là thượng úy quân đội, công tác tại trạm sửa chữa tàu thuyền quân khu 4.
Theo báo cáo cụ thể của cơ quan điều tra, vào lúc 20 h ngày 21 tháng 1, tổ công tác thuộc đội cảnh sát giao thông trật tự, công an tp Vinh đang triển khai lực lượng tuần tra, xử lý vi phạm nồng độ cồn và xử lý các hành vi vi phạm về trật tự, an toàn giao thông tại khu vực thuộc km 464+800, quốc lộ 1A, đường Trần Phú, thành phố Vinh.
thì phát hiện xe ô tô Mazda màu đỏ mang biển kiểm soát 37K.
Đang di chuyển trên đường. Lái xe nghi vấn có biểu hiện vi phạm nồng độ cồn.
Khi xe ô tô trên di chuyển đến gần chốt kiểm tra, đại úy Nguyễn Minh Thông của tổ công tác đã dùng gậy chỉ huy giao thông và đèn, còi, ra hiệu lệnh cho xe ô tô trên đi chậm lại và hướng dẫn xe đi vào làn kiểm tra nồng độ cồn.
Thế nhưng, lái xe điều khiển ô tô đã không chấp hành theo hiệu lệnh, cho xe lùi, sau đó điều khiển xe quay đầu đi ngược chiều nhằm trốn tránh lực lượng chức năng.
Đặc biệt, khi lực lượng của tổ công tác tiếp cận và tiếp tục ra hiệu lệnh dừng xe, người điều khiển phương tiện trên không dừng lại mà lao thẳng xe vào thành viên tổ công tác và gây nguy hiểm cho nhiều người.
Khi bị tổ công tác tiến hành truy đuổi, tài xế này vẫn lái xe ngược chiều, sau đó tắt qua vòng xuyến Phương Đông vào đường Trường Thi rồi di chuyển với tốc độ cao qua nhiều tuyến đường khác của thành phố Vinh.
Tổ công tác sau đó đã chặn dừng được xe ô tô trên ở số 117 đường Chu Văn An và khống chế đối tượng.
Kết quả kiểm tra nồng độ cồn.
Sau đó cho thấy nam tài xế này vi phạm mức 0,399 mg trên một lít khí thở.
Tại cơ quan công an, tài xế khai tên là Phan Công Đoàn, là thượng úy quân đội, công tác tại trạm sửa chữa tàu thuyền quân khu 4.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Vinh vẫn đang củng cố hồ sơ, sau đó bàn giao đối tượng cho cơ quan điều tra khu vực 2, quân khu 4 để điều tra, xử lý theo thẩm quyền.
Trước đó vào ngày 19 tháng 1, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Tĩnh cũng đã quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can.
Lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với nam sinh thông chốt đo nồng độ cồn là Đặng Đình V, 18 tuổi, ngụ tại xã Thạch Trung, thành phố Hà Tĩnh, tỉnh Hà Tĩnh.
Học sinh lớp 12, trường Trung học phổ thông Thành Sen, để điều tra về tội chống người thi hành công vụ.
Theo tài liệu điều tra, khoảng 19 h 29 phút ngày 17 tháng 1, tổ công tác của Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Hà Tĩnh làm nhiệm vụ đo nồng độ cồn trên tuyến đường Hà Huy Tập, thành phố Hà Tĩnh.
Phát hiện em V điều khiển xe máy biển số 38 N ba.
6826 chạy tốc độ cao, ra tín hiệu yêu cầu V giảm tốc độ dừng xe.
Tuy nhiên, V không chấp hành hiệu lệnh, tiếp tục tăng ga để thông chốt và tông trúng thiếu tá Hồ Sĩ Tích, cán bộ phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Hà Tĩnh đang làm nhiệm vụ tại đây.
Sau khi tông xe vào người Thiếu tá Tích, nam sinh bị mất lái nên ngã xuống đường và bị xây xát nhẹ. Thiếu tá Tích được đồng đội đưa vào Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hà Tĩnh để cấp cứu.
Qua chẩn đoán ban đầu, thiếu tá Tích bị dập phổi, thương tích nặng, đang được các bác sĩ điều trị.
Tại cơ quan điều tra, V khai nhận chưa đủ tuổi điều khiển xe máy nên chưa có bằng lái xe.
Khi phát hiện tổ công tác phòng cảnh sát giao thông đang làm nhiệm vụ trên đường, sợ bị xử phạt nên V đã cố tình thông chốt đo nồng độ cồn để bỏ chạy, nhưng không may tông xe vào người chiến sĩ cảnh sát giao thông.
Tại Hà Nội, lực lượng cảnh sát giao thông đang đẩy mạnh triển khai tuần tra, kiểm soát nồng độ cồn trên mọi tuyến đường.
Theo Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tp Hà Nội, chỉ tính riêng trong ngày 24 tháng 1, lực lượng Cảnh sát Giao thông Công an tp Hà Nội lập các chốt, tổ chức kiểm tra nồng độ cồn với những người tham gia giao thông.
Kết quả, phát hiện hơn 100 trường hợp vi phạm về nồng độ cồn khi tham gia giao thông chỉ trong một ngày.
Cụ thể ngày 24 tháng 1, lực lượng cảnh sát giao thông đã phát hiện, xử lý 383 trường hợp vi phạm, tạm giữ 132 phương tiện, 240 bộ giấy tờ và tước 72 giấy phép lái xe.
Đặc biệt, trong đó có 104 trường hợp vi phạm nồng độ cồn, 7 trường hợp vi phạm về quá khổ quá tải, cơi nới.
Cùng ngày, hai tổ công tác đặc biệt tuần tra kiểm soát trên quốc lộ 1 đã xử lý 56 trường hợp, 11 xe khách, 13 xe tải, 8 xe con, 1 container, 23 mô tô.
Các tổ 141 qua kiểm tra, kiểm soát, phát hiện 4 vụ việc, bắt giữ 4 đối tượng có dấu hiệu phạm pháp hình sự.
Tăng vật thu giữ: một đèn pin trích điện, ba xe mô tô nghi xe tăng vật, một biển kiểm soát và một giấy phép lái xe nghi không do cơ quan có thẩm quyền cấp.
Xử lý 50 trường hợp vi phạm trật tự an toàn giao thông, trong đó 9 trường hợp vi phạm nồng độ cồn.
Thời gian tới, Công an tp Hà Nội sẽ tiếp tục đẩy mạnh ra quân, xử lý nghiêm tất cả các hành vi vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Với phương châm không có vùng cấm, xin cho.
Trong đó, tập trung vào các hành vi vi phạm như nồng độ cồn, sử dụng ma túy để điều khiển phương tiện, xử lý thanh thiếu niên tụ tập lạng lách đánh võng, nẹt bô.